Đến bây giờ khoảng chừng độ 2 tháng nay thì bắt đầu là nó hơi lát ra là nó hơi rát là đóng vảy.
Nó chỉ có đóng vảy vào và xong lại bỏ đi thì nó lại đóng vảy.
Thế đến bây giờ thì là hiện bây giờ thì là nó hơi hơi hơi ưới nước.
Thế thì bây giờ thì là tôi mới coi như là quá trình đến bây giờ thì là tôi mới về đây để coi như là phẫu thuật và để coi như cắt bỏ đi.
Người bệnh thì đa số sẽ hiểu nhầm đấy là nốt ruồi.
Nên là ít khi đi khám, chỉ khi nào mà tổn thương rất là to rồi, chảy máu này, ngứa hoặc là đau thì người bệnh mới đến khám.
Do đó là nếu mà có các cái tổn thương mà thay đổi theo thời gian, ví dụ chỉ là nốt ruồi thôi nhưng mà nó biến đổi, hình dạng nó thay đổi đi, màu sắc thay đổi đi, hoặc có biểu hiện khác như là ngứa, đau, chảy máu bất thường thì nên đi khám sớm để loại trừ ung thư da.
Đa số ung thư da nếu được khám và điều trị sớm thì có thể bệnh nhân có thể được chữa khỏi và sống có thể như người bình thường.
Gần như người bình thường.
Tuy nhiên có một số ung thư da cũng khá là nguy hiểm, đặc biệt là ung thư hắc tố thì có khả năng di căn và có khả năng gây tử vong rất là cao.
Vì vậy bệnh nhân cần đến khám sớm.
Ngoài ra nếu mà ung thư da phát hiện muộn quá thì có thể gây hủy hoại, tổn thương các cái cơ quan chức năng khác.
Ví dụ như là ung thư tế bào đáy thường gặp ở vùng mặt, có thể gây làm tổn thương mắt, rồi mũi, rồi miệng, gây ảnh hưởng đến chức năng cũng như là về thẩm mỹ của bệnh nhân.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến ung thư da, trong đó tác động của tia UV hay còn gọi là tia cực tím là một trong những nguyên nhân chính.
Vào những ngày nắng nóng có chỉ số tia UV cao thì mức độ ảnh hưởng đến làn da càng lớn.
Hiện nay thì môi trường cũng biến đổi rất là nhiều, mà trong đó thì ung thư da có nguyên nhân thường gặp nhất là do tia cực tím.
Mà biến đổi về khí hậu thì có thể là do thủng tầng ozone, là một cái tầng không khí mà giúp bảo vệ trái đất khỏi cái tác động của tia cực tím.
Vì vậy mà có thể đấy là nguyên nhân mà ung thư da đang tăng lên.
Ngoài ra còn một cái nguyên nhân khác nữa, đó là do cái khả năng chẩn đoán và điều trị của mình cũng đang tăng lên.
Bệnh nhân cũng có các cái kiến thức sớm nên họ có thể đã đến khám và điều trị sớm, nên là cái tỷ lệ mà gặp ung thư da nó cũng tăng lên nữa.
Ngoài ra thì một số các cái biến đổi khác, ví dụ như môi trường, thức ăn, hóa chất nó có thể làm cho ung thư gia tăng lên.
Nhưng mà cái đấy thì chưa có bằng chứng rõ ràng.
Thoa kem chống nắng khi ra đường cũng là.
Một trong những biện pháp hữu hiệu để bảo vệ sức khỏe. Cần chú ý nhiều đến người già và trẻ nhỏ.
Vì đây là những đối tượng có sức đề kháng kém.
Nếu thường xuyên tiếp xúc với ánh nắng trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt thì sẽ rất nguy hại.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Sống khỏe ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.